Thưa quý vị, liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng do xe tải không làm chủ tốc độ.
Đã đâm xe khách làm 3 người tử vong, 8 người bị thương ở tỉnh Khánh Hòa vào đêm 11 tháng 7.
Vào chiều ngày hôm nay 12 tháng 7, đại diện Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia và Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Đã có mặt tại hiện trường chỉ đạo khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Qua kiểm tra xác định tài xế xe tải Đỗ Tiên Điệp, chú tại tỉnh Nam Định, có nồng độ cồn trong máu.
Đồng thời chiếc xe tải chở hàng quá tải trọng cho phép tại thời điểm xảy ra tai nạn.
Theo trích xuất dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình, chiếc xe tải mang biển kiểm soát 72C.
Do tài xế này điều khiển trước thời điểm xảy ra tai nạn đang lưu thông với tốc độ 77 km một giờ nằm trong giới hạn quy định.
Tuy nhiên, trước thời điểm đó không ít lần chiếc xe đã vượt quá tốc độ cho phép.
Theo nhận định ban đầu của Công an tỉnh Khánh Hòa, do không chú ý quan sát nên tài xế Đỗ Tiên Điệp.
Không làm chủ được tốc độ đã đâm vào đuôi xe khách gây ra vụ tai nạn trên.
Hiện nguyên nhân cụ thể của vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.